Thưa quý vị và các bạn, vào hồi 16 giờ chiều nay ngày 3 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,0 độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 210 km về phía Tây Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc, sau đổi hướng di chuyển theo hướng Đông Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày bốn tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Luzon, Philippines khoảng 380 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão, gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Cảnh báo tác động do bão số 1.
Trong chiều và tối nay, mùng 3 tháng 6, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông, vùng biển giới hạn từ vĩ tuyến 14,0 đến 21,0 độ Vĩ Bắc.
Kinh tuyến từ 117,0 đến 120,0 độ kinh đông. Có.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông cấp.